Hôm nay Quốc hội kết thúc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Đây là kỳ họp được đổi mới rất nhiều sau khi nước ta vừa trải qua đợt chống dịch COVID-19.
Những vấn đề được Quốc hội đề cập và thảo luận nhận được nhiều ý kiến đánh giá tích cực của cử tri cả nước.
Chương trình nghị sự tại kỳ họp lần này tập trung vào nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc xem xét cho ý kiến về hàng loạt dự án luật sửa đổi.
Qua theo dõi, cử tri đã có những ý kiến đánh giá về kết quả kỳ họp.

Và các bậc cha mẹ nói riêng để làm sao người ta yên tâm để công tác sản xuất.
Không sợ những cái đối tượng mà lợi dụng để xâm hại đến con em của mình.
Đây là kỳ họp trực tuyến đầu tiên thể hiện sự đổi mới của Quốc hội Việt Nam.
Tập trung thảo luận việc thực hiện tổng quát, đánh giá kết quả đạt được.
Trong thực hiện các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội trong năm 2019 và những tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Như vậy là cái khóa họp.
Kỳ họp thứ 9 lần này tôi rất là tán thưởng là bởi vì là đã nói lên được cái nguyện vọng của dân.
Như vậy là rất nhiều vấn đề trong xã hội, ví dụ như là về vấn đề tham nhũng.
Rồi vấn đề là hành pháp, luật pháp nói chung là nói lên được cái nguyện vọng của dân.
Và thông qua kỳ họp trực tuyến lần này thì thấy rằng là tiết kiệm được rất nhiều thời gian.
Đại biểu không phải đi lại nhiều.
Thứ hai là tiết kiệm được ngân sách cho nhà nước.
Rồi cái kỳ họp lần này tôi cũng thấy rằng là có nhiều vấn đề mà cử tri cả nước quan tâm.
Và cũng được các đại biểu là đưa ra mà thảo luận.
Thế cũng là thông qua cái theo dõi trên truyền hình, tôi thấy là rất nhiều đại biểu phát biểu là rất sôi nổi.
Và thẳng thắn, trung thực, đồng thời là không né tránh.
Và cũng là.
Có chất lượng rất cao.
Thời gian tới, cử tri mong muốn cùng với việc làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Chính phủ tiếp tục chỉ đạo triển khai đồng bộ, quyết liệt các nhiệm vụ giải pháp phục hồi.
Và phát triển kinh tế xã hội trong bối cảnh đất nước còn gặp nhiều khó khăn, thách thức.